Thưa quý vị, trong Đại hội Đoàn toàn quốc vừa qua, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi gắm tới thế hệ trẻ.
Thanh niên phải tiên phong trong lao động sản xuất, sáng tạo, thực hiện chủ trương đẩy mạnh.
Chuyển đổi số quốc gia, phát triển kinh tế số trên nền tảng khoa học và công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Đây cũng chính là chủ đề của tháng thanh niên 2023, tuổi trẻ tiên phong chuyển đổi số.
Và để phát huy tinh thần ấy, tuổi trẻ Công an Nhân dân đang tiếp tục thể hiện vai trò xung kích.
Trong chuyển đổi số phục vụ công tác công an, đặc biệt là lực lượng tiên phong trong triển khai đề án 06 của chính phủ.
Và chúng tôi đã có cuộc trao đổi ngắn cùng với Thiếu tá Trần Trọng Nguyên, Phó trưởng Ban Thanh niên Công an Nhân dân.
Về những đóng góp tích cực của tuổi trẻ công an nhân dân trong công cuộc chuyển đổi số quốc gia.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trong tháng thanh niên năm nay, đoàn thanh niên các cấp đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho thanh niên, tuổi trẻ cả nước về chuyển đổi số.
Khơi dậy khát vọng đổi mới, sáng tạo, làm chủ khoa học công nghệ của thế hệ trẻ.
Để tuổi trẻ Việt Nam tiếp cận nhanh chóng với cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Gắn nhiệm vụ chuyển đổi số của đoàn thanh niên với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Của các ngành, các cấp.
Trong đó, tuổi trẻ là nòng cốt, lực lượng tiên phong đi đầu, đồng thời xây dựng kế hoạch, lộ trình, bước đi cụ thể.
Bố trí nguồn lực phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ để đẩy nhanh tiến trình chuyển đổi số trong tổ chức đoàn thanh niên.
Trong từng ngành, từng lĩnh vực, từng địa phương.
Qua 3 tuần triển khai, toàn đoàn đã tổ chức được 123.507 hoạt động chuyển đổi số.
Với hơn 2,6 triệu người được tiếp cận, thụ hưởng các hoạt động chuyển đổi số do đoàn, hội tổ chức.
Các cấp bộ đoàn đã triển khai thực hiện gần 16 công trình phần việc thanh niên các cấp.
Với tổng giá trị gần 185,4 tỷ đồng. Trước tiên xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân ạ. Vâng. Vâng, thưa đồng chí thì hưởng ứng hoạt động tháng thanh niên do Trung ương Đoàn phát động.
các cấp bộ đoàn đã triển khai thực hiện gần mười sáu công trình phần việc thanh niên các cấp
Và lý do đó nên Đoàn Thanh niên Bộ Công an và trực tiếp là Ban Thanh niên Công an Nhân dân chúng tôi.
Cũng đã tham mưu và để triển khai phát động phong trào thi đua.
Đó là thanh niên công an nhân dân xung kích tiên phong trong chuyển đổi số trên các mặt công tác công an và phục vụ nhân dân.
Và với cái sự phát động đó thì được triển khai ở làm hai cấp độ.
Đối với 63 đơn vị trực thuộc Đoàn Thanh niên Bộ Công an và Ban Thanh niên Công an nhân dân và 6.
Ba đoàn thanh niên công an các địa phương.
Ngay sau khi triển khai của Ban Thanh niên Công an dân.
Thì đồng loạt các tổ chức đoàn trong các cấp bộ đoàn của công an chúng ta đã triển khai.
Đã hình thành các cái cuộc ký kết phối hợp với lại các tổ chức chính trị quần chúng ở tại địa phương.
Đồng loạt để triển khai công tác tuyên truyền cho người dân về các dịch vụ công trực tuyến.
Liên quan đến cái công tác và trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân.
Và đồng thời với đó là tổ chức thành các cái buổi ra quân đồng loạt để giúp cho người dân.
Hiểu về những cái dịch vụ công trực tuyến mà công an đang triển khai.
Đối với khối bộ, trước khi chúng ta chuyển đổi số với lại nhân dân.
Thì ngay trong chính đoàn viên thanh niên của công an chúng ta cũng phải hiểu rõ về cái trách nhiệm.
Về cái vai trò và cái tính xung kích của mình.
Thì Đoàn Thanh niên Công an Nhân dân cũng đã triển khai cho tất cả các đơn vị trực thuộc bộ.
Là để cho đoàn viên cài đặt các ứng dụng hiện nay liên quan đến chuyển đổi số.
Vâng ạ, một trong những nhiệm vụ trọng tâm hiện nay của lực lượng công an nhân dân.
Đó là triển khai đề án 06 ạ. Với vai trò là lực lượng tiên phong xung kích thì tuổi trẻ.
Đã có những cái chương trình kế hoạch như thế nào để góp sức cùng toàn lực lượng?
Trong việc thực hiện nhiệm vụ chính trị quan trọng này ạ?
Với cái tâm, với cái trách nhiệm, với cái tính tiền phong xung kích của lực lượng thanh niên công an nhân dân.
Một cái vai trò và cái nhiệm vụ chính trị quan trọng đó là làm sao đẩy mạnh, đẩy nhanh.
Cái tiến độ triển khai cái đề án 06, khai thác và sử dụng cũng như là triển khai các ứng dụng.
Về dữ liệu dân cư quốc gia.
Vậy thì thanh niên công an làm gì ở trong câu chuyện này?
Thì chúng tôi mong muốn rằng là.
Có một cái lộ trình rõ ràng đối với từng phong trào, với từng tổ chức đoàn.
Để làm sao tuyên truyền mạnh hơn, hiểu rõ hơn và đồng hành với nhân dân.
Làm sao để nhân dân hiểu rõ hơn về cái ý nghĩa, về cái giá trị, về cái tính thực tiễn.
Đồng thời là tuyên truyền cho người dân hiểu cái giá trị của cái việc cài đặt các cái ứng dụng.
Khai thác cái dữ liệu dân cư quốc gia.
Và thứ hai nữa là Ban Thanh niên Công an Nhân dân triển khai đồng thời với lại các cấp bộ đoàn.
Là để triển khai làm sao để.
Đẩy nhanh cái tiến độ cấp cái căn cước công dân và cái tiến độ cài đặt cái ứng dụng này.
Và xác thực định danh điện tử.
Còn việc chuyển đổi số trong các mặt công tác công an khác thì sao thưa đồng chí ạ?
Trong thời gian qua thì Tuổi trẻ Công an Nhân dân đã có những mô hình.
Những công trình thanh niên phát huy hiệu quả như thế nào ạ?
Bám sát cái chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, làm sao để chúng ta ứng dụng.
Và khai thác tối đa những cái thành tựu của khoa học công nghệ vào trong các mặt công tác công an.
Để làm sao phục vụ cho người dân được thuận lợi nhất, hiệu quả nhất.
Và vì thế nên là cái cảm hứng này nó được truyền cho tất cả các cái đơn vị.
Các cấp bộ đoàn của Công an Nhân dân.
Thì đối với lực lượng an ninh có những cái công trình mà liên quan trực tiếp đến người dân.
Như là cái lĩnh vực quản lý về xuất nhập cảnh.
Thì với bàn tay, với khối óc của đoàn viên thanh niên.
Thì các bạn đã tự thiết kế, đã tự xây dựng nên những cái ứng dụng trên các nền tảng.
Đó là ứng dụng về quản lý xuất nhập cảnh hay là.
Ứng dụng cẩm nang về hợp tác quốc tế.
Đối với lĩnh vực phòng cháy chữa cháy thì có những cái công trình.
Về số hóa các cái trụ bơm nước.
Còn đối với lực lượng quản lý hành chính về an ninh trật tự.
Thì đã có những cái công trình để giúp cho chúng ta nâng cao.
Cái chất lượng của các cái bức hình của người dân khi đi chụp căn cước công dân.
Bằng cái chuẩn y cao để làm sao để tiết kiệm cho ngân sách nhà nước.
Để làm sao để nâng cao cái hiệu quả trong quản lý về cái sinh trắc học.
Liên quan đến quản lý về cái hình ảnh của người dân khi làm căn cước công dân.
Đối với các cái đơn vị là công an các địa phương thì rất là phấn khởi.
Khi các bạn đã mạnh dạn số hóa bằng các mã QR code.
Với hàng chục những cái dịch vụ công mà do công an đang trực tiếp đang cung cấp.
Để cho người dân có thể đăng tải các cái mã này về và mở cái ứng dụng.
Ví dụ như Zalo để quét cái mã QR này là khi đó chúng ta có thể kê khai ngay tại nhà.
Và tiết kiệm rất nhiều thời gian khi chúng ta đến để chúng ta nộp các cái mẫu này.
Tại Đại hội Đoàn Thanh.
Niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Bộ Công an vừa qua thì đã đặt ra một mục tiêu.
Trong nhiệm kỳ này thì sẽ hỗ trợ thực hiện hóa ít nhất là 300 ý tưởng sáng kiến.
Và trong đó thì số ý tưởng sáng kiến phục vụ chuyển đổi số là đạt 20% trở lên ạ.
Và phấn đấu trên 90% đoàn viên thanh niên tiếp cận sử dụng thành thạo các dịch vụ công.
Cũng như là các tài khoản thanh toán điện tử ạ.
Vậy thì để hiện thực hóa mục tiêu này thì Ban Thanh niên Công an Nhân dân.
Đã có những cái chương trình kế hoạch thực hiện như thế nào ạ?
Để mà cụ thể hóa thì ngay trong cái năm công tác 2023 với ý nghĩa là năm đầu tiên.
Của đại hội, của nhiệm kỳ thì Ban Thanh niên Công an Nhân dân đã triển khai.
Đồng loạt các cái phong trào, đồng thời với đó là các cái kế hoạch cụ thể.
Để các cấp bộ đoàn bám sát vào đó để có được cái sự định hướng một cách cụ thể nhất.
Mà cụ thể ở đây là chúng tôi bám sát theo cái nhiệm vụ chính trị của từng lực lượng.
Đối với các đơn vị trực tiếp chiến đấu, khối an ninh, khối cảnh sát, khối tình báo.
Thì chúng tôi có những cái định hướng cụ thể.
Liên quan đến cái phong trào tuổi trẻ sáng tạo và ở đó làm sao để có được cái sự đồng hành.
Với lại đoàn viên trong cái việc phát huy, ứng dụng các cái khoa học công nghệ vào.
Trong công tác nghiệp vụ để nâng cao cái trình độ kiến thức chuyên môn nghiệp vụ.
Và ứng dụng các cái khoa học công nghệ vào trong cái việc thống kê, đánh giá và dự báo.
Đối với tình hình về an ninh, về cảnh sát, về tình báo.
Đối với lực lượng hậu cần kỹ thuật xây dựng lực lượng.
Thì chúng tôi cũng đã có những cái định hướng rất là cụ thể liên quan đến.
Cái chức năng nhiệm vụ của từng lực lượng này.
Và ngay trong cái nội dung đối thoại vừa vừa qua của đồng chí Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an tại cái nội dung trao đổi và cũng là gửi gắm niềm tin của Đảng ủy Công an Trung ương.
Với tuổi trẻ thì ở đó, thay mặt cho Đảng ủy Công an Trung ương.
Đồng chí Bộ trưởng cũng đã giao nhiệm vụ cho thanh niên Công an Nhân dân.
Ở trên lĩnh vực nào cũng phải lấy cái tiêu chí, lấy cái hơi thở của chuyển đổi số lan tỏa.
Để chúng ta làm sao chúng ta.
Chiếm lĩnh, làm sao chúng ta đi đầu và chúng ta ứng dụng tốt nhất những thành tựu này.
Vào công tác công an và phục vụ nhân dân.
Vâng ạ, như đồng chí vừa chia sẻ thì rõ ràng là để có thể đạt được những cái kết quả.
Cũng như là phát huy được cái vai trò tiên phong xung kích của tuổi trẻ Công an Nhân dân.
Thì không thể thiếu đi sự lãnh đạo chỉ đạo, sự quan tâm hỗ trợ và tạo điều kiện.
Của các cấp ủy Đảng trong Công an Nhân dân ạ.
Vậy thì đồng chí có thể chia sẻ thêm về nội dung này.
Chúng tôi cảm thấy thực sự là ấm lòng, rất là vui, phấn khởi.
Có thể nói rằng tất cả những cái chương trình, những kế hoạch và những cái chủ trương lớn.
Đoàn thanh niên Công an nhân dân ở các cấp bộ đoàn và đoàn viên thanh niên.
Luôn nhận được sự lãnh chỉ đạo rất là sát sao và tạo điều kiện tối đa.
Để thanh niên có được một cái nền tảng để chúng tôi triển khai, chúng tôi vững tin.
Để thực hiện tất cả các nội dung để xây dựng một cái thế hệ thanh niên công an nhân dân.
Ngày càng chính quy, ngày càng trong sạch vững mạnh, đáp ứng tình hình mới.
Và trong đó là câu chuyện.
Về chuyển đổi số ngay tại Đại hội Đoàn Bộ Công an vừa qua.
Thì Đảng ủy Công an Trung ương cũng đã trao tặng 77 cái công trình thanh niên tiêu biểu.
Và trong đó những công trình là chuyển đổi số chiếm hơn 1/3 cái tỷ lệ trong 77 công trình này.
Và đó chính là những cái sự quan tâm rất cụ thể và rất sát sao.
Và chúng tôi tin tưởng trong thời gian tới đây, bất kỳ những cái lĩnh vực.
Bất kỳ những cái thành tích nào của công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Cũng luôn được dẫn dắt, cũng luôn được theo dõi sát sao.
Và tạo điều kiện của Đảng ủy Công an Trung ương và các cấp ủy Đảng.
Để luôn tin tưởng giao cho chúng tôi những cái nhiệm vụ.
Và khen thưởng tạo những cái động lực cho đoàn viên thanh niên.
Dạ vâng, một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của đồng chí.